Theo dõi những tin tức quốc tế cập nhật. Thưa quý vị, sau gần một ngày leo thang căng thẳng liên quan tới vụ nổi dậy vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tại Nga.
Đêm qua theo giờ Việt Nam, người đứng đầu tập đoàn này, ông Yevgeny Prigozhin đã thông báo dừng hành quân về hướng thủ đô Moscow và quay trở lại lán trại dã chiến.
Trong khi Điện Kremlin cũng cho hay ông Prigozhin sẽ tới Belarus và vụ án hình sự mà nhân vật này phải đối mặt sẽ được khép lại.
Cũng như cuộc nổi dậy vũ trang vừa qua sẽ không ảnh hưởng đến chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Theo thông báo của Điện Kremlin, chính phủ Nga đồng ý hủy bỏ vụ án điều tra hình sự chống lại người đứng đầu lực lượng Wagner và ông này sẽ được phép rời khỏi nước Nga.
Điện Kremlin cũng khẳng định những tay súng của Wagner tham gia vào cuộc nổi loạn vũ trang sẽ không bị truy đuổi do đã có nhiều đóng góp tại tiền tuyến trong cuộc xung đột Ukraine.
Trong khi đó, những người từ chối tham gia cuộc binh biến và những đơn vị khác thuộc Wagner sẽ tiếp tục được phép ký hợp đồng với Bộ Quốc phòng Nga.
Cùng ngày, người đứng đầu Wagner ông Prigozhin xác nhận.
Lực lượng này sẽ rời thành phố Rostov-on-Don và trở lại nơi đóng quân.
Theo cơ quan báo chí Belarus, Tổng thống nước này Alexander Lukashenko là người đã đứng ra đàm phán với thủ lĩnh lực lượng Wagner.
Đồng thời các cuộc thảo luận có sự phối hợp của Tổng thống Nga Putin trước khi đạt được sự đồng thuận.
Điện Kremlin cũng bác bỏ khả năng vụ việc vừa qua sẽ tác động tới chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Đồng thời gửi lời cảm ơn tới Tổng thống Lukashenko trong vai trò trung gian giúp xử lý cuộc nổi loạn này.
Cùng ngày, hãng tin TASS đưa tin mọi hạn chế trước đó được áp đặt với các tuyến đường cao tốc ở Nga đã được dỡ bỏ.
Belarus tuyên bố đang đáp trả các biện pháp trừng phạt của phương Tây.
Bao gồm việc đưa ra danh sách các quốc gia không thân thiện, hạn chế nhập khẩu công nghệ đối với các nước phương Tây.
Cũng như hạn chế nhiều loại sản phẩm thực phẩm.
Quyết định của Minsk được đưa ra trong tuần này về việc hạn chế nhập cảnh các xe móc và sơ ri rơ móc của Ba Lan vào lãnh thổ Belarus.
Đây là phản ứng đối với lệnh trừng phạt hồi cuối tháng 5 của Ba Lan nhằm vào 365 công dân Belarus.
Và tạm đóng cửa lối thông quan duy nhất nối nước này với Nga và Belarus đối với các xe tải mang biển số Belarus.
Kể từ năm 2020, quan hệ giữa Minsk và các nước phương Tây xấu đi rõ rệt.
Sau khi các nước này liên tiếp áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với các quan chức doanh nghiệp và ngành công nghiệp của Belarus.
Các lệnh trừng phạt được mở rộng khi Belarus ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Hà Lan sẽ đóng cửa mỏ khí đốt lớn nhất châu Âu từ ngày 1 tháng 10.
Sau nhiều năm xảy ra các hoạt động địa chấn, bất chấp những lo ngại về nguy cơ khủng hoảng năng lượng toàn cầu do cuộc xung đột tại Ukraine.
Chính phủ Hà Lan cho biết các giếng dầu mỏ tại Groningen, miền Bắc nước này.
Sẽ vẫn hoạt động thêm một năm nữa trong trường hợp mùa đông lạnh giá và thiếu khí đốt.
Nhưng sau đó sẽ đóng cửa vĩnh viễn từ ngày 1 tháng 10 năm 2024.
Mỏ Groningen hoạt động từ năm 1900.
Nhưng việc khai thác mỏ này đã vấp phải sự phản đối của cư dân địa phương trong hơn 20 năm qua.
Do hoạt động khoan thăm dò đã liên tục gây ra các hoạt động địa chấn.
Mặc dù việc khai thác khí đốt tại mỏ này gần như đã giảm trong vài năm qua.
Nhưng chính phủ Hà Lan vẫn duy trì hoạt động của địa điểm này.
Để ứng phó với nguy cơ khủng hoảng năng lượng toàn cầu do tác động của cuộc xung đột tại Ukraine.
Còn tại Israel, trong cuối tuần này, người dân nước này sẽ tiếp tục các cuộc biểu tình.
Nhằm phản đối kế hoạch cải cách tư pháp của chính phủ.
Chỉ vài ngày sau khi Thủ tướng Benjamin Netanyahu khẳng định.
Sẽ tiếp tục thúc đẩy kế hoạch gây tranh cãi này.
Hiện chưa có số liệu thống kê chính thức.
Nhưng các cuộc biểu tình vào dịp cuối tuần này thường thu hút hàng chục nghìn người tham gia.
Đây cũng là tuần thứ 24 liên tiếp biểu tình diễn ra trên khắp cả nước.
Ngày 18 tháng 6, Thủ tướng Israel tuyên bố sẽ thúc đẩy các cải cách tư pháp gây tranh cãi của chính phủ.
Đây vốn là một vấn đề khiến nhiệm kỳ thủ tướng lần này của ông.
Chứng kiến các cuộc biểu tình phản đối rầm rộ.
Tháng 3 vừa qua, Thủ tướng Netanyahu đã tạm dừng quy trình lập pháp.
Và tiến hành các cuộc đàm phán giữa các bên về vấn đề này.
Nhưng các nhà lãnh đạo phe đối lập Yair Lapid và Benny Gantz đã rút khỏi các cuộc thảo luận vào hôm 14 tháng 6.
Gói cải cách chủ trương giảm bớt thẩm quyền của Tòa án tối cao.
Và trao cho các chính trị gia nhiều quyền lực hơn trong việc lựa chọn thẩm phán.
Đông đảo người dân tại thành phố Barcelona của Tây Ban Nha đã đổ dồn ra các bãi biển để làm mát.
Trong bối cảnh quốc gia Nam Âu này đã phải trải qua.
Đợt sóng nhiệt đầu tiên của hè năm nay với nền nhiệt độ đã xấp xỉ 40 độ C.
Cụ thể, nền nhiệt tại các khu vực miền Nam Tây Ban Nha đã chạm mốc 40 độ C.
Trong khi đó, nhiệt độ ở Barcelona là khoảng 30 độ C.
Với người dân địa phương và khách du lịch tập trung đông đúc trên các bãi biển.
Theo dự báo của cơ quan thời tiết Tây Ban Nha.
Nước này sẽ trải qua đợt nắng nóng từ nay cho đến giữa tuần sau, ngày 28 tháng 6.
Trước đó, mùa xuân năm nay được ghi nhận là nóng nhất và khô thứ hai ở Tây Ban Nha.
Kể từ khi các dữ liệu bắt đầu được ghi chép vào năm 1961.
Dự báo nhiệt độ cao hơn trung bình vẫn sẽ tiếp diễn trong mùa hè này.
Trong khi các hồ chứa của Tây Ban Nha hiện chỉ ở mức trung bình 47% công suất.
Thưa quý vị, trong tuần qua, chuyến thăm của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đến Đức và Pháp.
Từ ngày 18 cho đến ngày 23 tháng 6 là sự kiện được thế giới hết sức quan tâm.
Khi Bắc Kinh tìm cách tăng cường quan hệ với hai cường quốc châu Âu này.
Theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, việc chọn đến Đức và Pháp là điểm đến trong chuyến công du nước ngoài.
lần đầu sau khi nhậm chức của ông Lý Cường, cho thấy tầm quan trọng của mối quan hệ.
Mà Trung Quốc có với hai quốc gia châu Âu này.
Vậy đâu là những dấu ấn nổi bật của chuyến công du lần này?
Kết quả chuyến thăm của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường tới châu Âu.
Mang lại những tác động như thế nào đến khu vực và thế giới?
Nhất là trong bối cảnh xung đột giữa Nga và Ukraine vẫn đang diễn ra.
Và Trung Quốc có khả năng là trung gian hòa giải cho xung đột này hay không?
Mời quý vị hãy cùng tìm câu trả lời cho những vấn đề này trong mục Thế giới đa chiều sau đây. Ngày 19 tháng 6, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đến Berlin, Đức, điểm đến đầu tiên trong chuyến công du châu Âu 6 ngày. Đây là chuyến
Du nước ngoài đầu tiên của ông Lý Cường kể từ khi nhậm chức thủ tướng hồi tháng 3. Chuyến công du của ông được cho là chuyến đi xử lý khác biệt vì diễn ra trong bối cảnh Đức, Pháp và cả Liên minh châu Âu EU đang xem xét lại quan hệ chiến lược với Trung Quốc. Việc dung hòa những lợi ích khác nhau này là một trong những hành động cân bằng quan trọng.
Trong các cuộc tham vấn hiện tại. Hiện nay trên thế giới có rất nhiều các cực phát triển mặt kinh tế, thì trong đó châu Âu là một cái cực phát triển kinh tế rất quan trọng trên thế giới. Bởi vậy cho nên sau khi nhậm chức thủ tướng thì Thủ tướng Lý Cường đã lựa chọn châu Âu và đặc biệt.
Là hai nước dẫn đầu, đi đầu trong Liên minh châu Âu, đó là Đức và Pháp, để tiến hành các cuộc đến thăm. Trung Quốc được nhận định là đối tác thương mại quan trọng nhất của Đức, trên cả Mỹ.
Trong 10 năm qua, trao đổi hàng hóa với Trung Quốc trên thực tế đã tăng gấp đôi.
Lên khoảng 300 tỷ euro, tương đương với 327 tỷ đô la Mỹ.
Các tài liệu chính thức của Đức hiện nay thường xuyên đề cập đến Trung Quốc.
Vừa là đối tác, vừa là đối thủ cạnh tranh và đối thủ chiến lược với Đức cùng một lúc.
Chuyến thăm của Thủ tướng Lý Cường đến Đức đóng vai trò là nền tảng.
Để hai nước thúc đẩy ba chương trình.
hai nước thúc đẩy ba trình nghị sự chính gồm hợp tác kinh tế và thương mại
Bằng cách thúc đẩy tự do hóa thương mại, hợp tác về quản trị toàn cầu.
Đặc biệt là biến đổi khí hậu và hợp tác về hòa bình toàn cầu.
Sau khi đến thăm Đức, hôm 22 tháng 6, Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đã đến Pháp.
Và có cuộc gặp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Thủ tướng Lý Cường kêu gọi hai nước tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực truyền thống.
Và khai thác thêm tiềm năng hợp tác trong các lĩnh vực mới như môi trường.
Kinh tế kỹ thuật số, trí tuệ nhân tạo.
Hai nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều vấn đề đáng chú ý khác.
Trong đó có cuộc xung đột tại Ukraine.
Trong những năm gần đây, Trung Quốc và Pháp đã đóng một vai trò quan trọng và hàng đầu.
Trong việc giải quyết các thách thức toàn cầu thông qua liên lạc và phối hợp chặt chẽ.
Do cái nhu cầu hợp tác về mặt kinh tế, đặc biệt là sau cái đại dịch Covid 19.
Cái nền kinh tế của Trung Quốc.
Cũng đang có cái xu hướng là không phát triển.
Cho nên Trung Quốc lựa chọn châu Âu là một cái cực để mà trong cái thế giới đa cực.
Để Trung Quốc tiến hành cái đến thăm để mà cài đặt lại cái mối quan hệ phát triển kinh tế giữa hai bên. 人类。
Thủ tướng Lý Cường cho biết, Bắc Kinh coi Liên minh châu Âu EU là một cực quan trọng.
Trong một thế giới đa cực và hy vọng phía Pháp sẽ tiếp tục phát huy ảnh hưởng tích cực của mình.
và khuyến khích châu âu
Âu hình thành những hiểu biết khách quan và hợp lý hơn đối với Trung Quốc.
Chuyến công du châu Âu của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường diễn ra sau chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vào tháng 4.
Và chuyến thăm Trung Quốc của Thủ tướng Đức Olaf Scholz vào cuối năm 2022.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Lý Cường sau khi trở thành Thủ tướng Trung Quốc hồi tháng 3 vừa qua.
Chuyến thăm được kỳ vọng mang lại sự chắc chắn hơn cho hợp tác giữa Trung Quốc và châu Âu.
Đồng thời sẽ có lợi cho sự phục hồi kinh tế toàn cầu khi thế giới vẫn đang trong tình trạng bất ổn do xung đột giữa Nga và Ukraine và nguy cơ đe dọa xu hướng đa cực hóa.
An ninh là một chủ đề chính trong cuộc gặp giữa Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier và Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường.
Theo văn phòng Tổng thống Đức, ông Steinmeier đã trao đổi thẳng thắn với ông Lý Cường rằng Trung Quốc đang ở vị thế có thể sử dụng ảnh hưởng chính trị toàn cầu và ảnh hưởng của mình để hướng tới một nền hòa bình ở Ukraine.

Và Trung Quốc cũng đã hứa tức là sẽ không cung cấp vũ khí và Trung Quốc.
tổng thống đức họ cũng đã hứa với nga sẽ cung cấp vũ khí cho nga
Nghĩa là hòa giải cho cái cuộc chiến này. Cụ thể là Trung Quốc đã đưa ra cái bản nghĩa là 12 điểm đấy, trong cái việc là giải quyết cái tình hình Nga Ukraine.
Đấy là cái điểm mà tôi cho hết sức quan trọng trong cái vấn đề Ukraine.
Trong chuyến công du châu Âu, Thủ tướng Lý Cường cũng thẳng thắn trao đổi quan điểm về tình hình kinh tế chính trị quốc tế hiện nay.
Về sự phát triển kinh tế của Trung Quốc, cũng như về khái niệm giảm thiểu rủi ro của phương Tây trong quan hệ với Trung Quốc.
Trung Quốc đến thăm để tăng cường cái mối quan hệ của Trung Quốc với các cái nước ở châu Âu.
Mà đặc biệt là hai cái nước đi đầu trong Liên minh châu Âu, đó là Đức và Pháp.
Nó cài đặt lại những cái mối quan hệ hợp tác mà trước đây hai nước đã có một cái giai đoạn rất phát triển.
Mà trong 3 4 năm trở lại đây nó bị đình trệ thì bây giờ cài đặt lại cái mối quan hệ để.
Thứ nhất về mặt kinh tế để cho hai bên cùng có lợi.
Như Trung Quốc vẫn luôn luôn nói rằng là hợp tác cùng thắng.
Cái điểm thứ hai về mặt chính trị an ninh thì làm cho châu Âu cũng yên tâm hơn.
Rằng Trung Quốc có nghĩa là trung lập trong cái việc giải quyết cái vấn đề.
Nghĩa là Ukraine, cũng như giải quyết các cái điểm nóng hiện nay trên thế giới. Đấy.
Và hy vọng rằng là qua cái chuyến đi thăm này.
Nó sẽ mở ra một cái giai đoạn nghĩa là hai bên hiểu nhau.
Đấy, để mở ra.
Một cái giai đoạn hợp tác trong tương lai.
Cả Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đều duy trì hai điểm tương đồng.
Đó là không tách rời quan hệ kinh tế với Trung Quốc.
Mà chỉ đa dạng hóa nhằm giảm thiểu rủi ro và không tuân theo cách tiếp cận của Mỹ trong vấn đề liên quan Trung Quốc.
Thưa quý vị, qua chuyến công du của Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường đến châu Âu.
Có thể thấy, Liên minh châu EU, đặc biệt là các thành viên hàng đầu như Pháp và Đức.
Muốn tìm kiếm khả năng hợp tác với Trung Quốc.
Để phá vỡ thế bế tắc trong cuộc khủng hoảng Ukraine và khôi phục hòa bình, ổn định cho châu lục.
Về phần mình, Trung Quốc cũng tìm kiếm sự hợp tác nhiều hơn với các nước châu Âu.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực như khoa học và công nghệ cũng như kinh tế và thương mại.
Đây cũng chính là những lý do cơ bản dẫn đến sự tăng cường tương tác giữa lãnh đạo Đức, Pháp và Trung Quốc trong thời gian gần đây.
Mục Thế giới đa chiều vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.